từ quá trình tôi đi học rồi là hằng ngày đêm đến đi làm thì nhìn ánh mắt của mẹ cũng là trùng xuống

có những đêm mười một mười hai giờ đêm cháu cũng chưa về
Thứ hai, lễ hội Tây Yên Tử được tổ chức. Khác với năm trước, lễ hội năm nay còn đồng khai mạc tuần văn hóa du lịch.
có những hôm đang ngồi giữa cơm thì cháu cũng phải đi làm

con chỉ nói với mỗi mẹ thôi

tôi lặng người đi và tôi lúc ý thì đúng là thật là đã khóc
đã khóc và lo lắng và thôi thì bây giờ thì đúng là cái nghề của con đã chọn rồi
bây giờ làm cái việc không may nó như thế thì thôi con phải cố gắng thôi

bắt quả tang hai đối tượng trộn gắp xe máy ở cổng trường trung học phổ thông thượng cát

cho ba đồng chí trong đó có chú ý nguyễn thịnh suy sơn

Thực tế mà nói thì tôi khá là run. Đấy.
Bởi vì lực lượng mình mỏng và mình chưa có sự chuẩn bị gì đối với số đối tượng kia cả.
Nó là hoàn toàn bất ngờ.
Vì thế là đầu tiên là tôi run.
Thế nhưng mà khi mà khoảng cách với đối tượng chỉ còn 1-2 mét.
Thì lúc đấy thì.
Mình không còn run nữa.
Chính cái trách nhiệm trên vai làm tôi cảm thấy tự tin.
Và không còn suy nghĩ gì khác mà.
Chỉ có mục tiêu là bắt thành công được số đối tượng trên.
Đối với cháu thì nó có cái nghề như thế.
Đấy cũng là một cái.
Không những là nghề mà nó lại là còn một cái nhiệm vụ quan trọng.
Là bảo vệ cái sự bình yên đấy.
Thì tôi thực sự là tự hào.
Vì cháu đã được tiếp nối được cái truyền thống của gia đình.
Trong quá trình điều trị thuốc.
Cũng như là.
Tháng đợi kết quả xét nghiệm.
Thì nhiều suy nghĩ trong đầu tôi hiện ra.
Nghĩ đến tương lai.
Rồi nghĩ đến những tình huống.
Rồi cũng có những lúc chán chường.
Bù lại thì được gia đình cũng như là cán bộ chiến sĩ.
Anh em trong đơn vị động viên.
Và thăm hỏi kịp thời.
Ban chỉ huy công an phường, công an quận và công an thành phố.
Rất là quan tâm.
Bản thân tôi thì đã suy nghĩ lại và vững tin hơn.
Đối với con đường phía trước.
Tôi vẫn nghĩ là mình đã chọn đúng con đường.
Đó không chỉ là sự hy sinh của riêng bản thân.
Các chiến sĩ công an.
Mà còn là sự hy sinh của gia đình và người thân các anh.
Thế nhưng ý thức được trọng trách trên.
Lai.
Mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Vẫn đang tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Luôn nêu cao tinh thần, ý chí chiến đấu.
Thực hiện tốt trách nhiệm nêu gương.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng rèn luyện.
Theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Luôn sẵn sàng chiến đấu hy sinh.
Vì sự bình yên của nhân dân.
Từ khi bước chân vào lực lượng công an.
Đã xác định là làm việc với nghề.
Trong cuộc đời mình cũng sẽ phải va chạm với rất nhiều loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm nhiễm HIV thì chúng tôi cũng luôn là an tâm tư tưởng công tác, xác định rõ cho mình là.
Phương hướng phấn đấu.
Cũng như là tấn công trấn áp các loại tội phạm đó.
Để làm sao hoàn thành tốt được nhiệm vụ.
Đẩy lùi tội phạm, giữ gìn được cái an ninh trật tự của địa bàn.
Thật sự là khi mà đã theo ngành theo nghề rồi.
Đã được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Và đã được nhân dân tin tưởng giao phó.
Thì bất kỳ một chiến sĩ nào đó.
Khi mà đã trong quá trình mà phát hiện mà.
Kể cả đặc biệt đối tượng liên quan đến cướp, cướp giật.
Đây là đối tượng liên quan đến địa bàn.

Với màu sắc áo là chúng tôi cũng sẽ.
với tinh thần chức quyền chiến thắng
Không để tội phạm nó lộng hành.
Mà mình cũng với tinh thần đó thì.
Khi mà mình được huấn luyện hàng năm rồi.
Với cái tinh thần chiến đấu chúng tôi cũng không có vấn đề gì cả.
Trên bất cứ trận tuyến nào của lực lượng công an.
Cũng luôn thường trực những khó khăn gian khổ.
Thậm chí là nguy hiểm.
Xong, dù trong bất cứ tình huống nào.
Người chiến sĩ công an vẫn luôn sẵn sàng đối mặt.
Hiểm nguy không làm các anh sợ hãi.
Mà càng tăng thêm quyết tâm đấu tranh.
Phòng chống các loại tội phạm.
Chúng tôi cũng đã giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ.
Làm tốt công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Nâng cao tinh thần trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ.
Và ý chí tiến công.
Đến cùng với các loại tội phạm.
Để giữ gìn an ninh chính trị.
Và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn phường.
Cùng với bản lĩnh của người chiến sĩ công an cách mạng.
Thì chính sự động viên của gia đình, đồng nghiệp.
Và sự quan tâm kịp thời.
Của các cấp lãnh đạo.
Đã tiếp thêm động lực và niềm tin.
Để các chiến sĩ vượt qua mọi thử thách.
Tiếp tục tận tụy vì công việc.
Tất cả vì sự bình yên của nhân dân.
Tôi cũng thay mặt.
Ban chỉ huy công an phường Thượng Cát.
Cũng xin chân thành.
Gửi lời cảm ơn.
Tới ban giám đốc công an thành phố.
Ban chỉ huy công an quận Bắc Từ Liêm.
Các đồng chí đã kịp thời.
Động viên và quan tâm.
Tới cán bộ chiến sĩ công an phường.
Đây nó cũng là cái.
các ổng chí đã kịp thời
Động viên cho cán bộ chiến sĩ.
Để tiếp tục trong công tác đấu tranh.
Và phòng ngừa tội phạm trên địa bàn.
Quận Bắc Từ Liêm nói chung và thủ đô nói riêng.
Bản tin tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Trong lúc ngáo đá.
Trần Trung Việt sinh năm 1989, trú tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và một số.

Ngày 8 tháng 2, cho rằng Trương chạy xe nẹt pô gây ồn ào, Việt đã cầm dao đâm nhiều nhát khiến Trương bị.
Thương nặng phải nhập viện cấp cứu. Ngay trong đêm ngày 8 tháng 2, lực lượng công an đã truy bắt và tạm giữ Việt trong tình trạng ngáo đá. Đến tối ngày 15 tháng 2, dù đã được các y bác sĩ tận tình cứu chữa, nhưng do nguy kịch nên Trương đã tử vong. Hiện công an huyện Bình Sơn đang hoàn tất hồ sơ.
Chuyển vụ việc cho công an tỉnh Quảng Ngãi.
Để khởi tố vụ án giết người.
Đối với Trần Trung Việt.
Còn vào khoảng 9 rưỡi tối qua.
Tại đội 8B xã Thanh Luông.
huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã xảy ra một vụ án nghiêm trọng.
Khi người cha giết chết con đẻ của mình.
Rồi tự tử nhưng bất thành.
Tối 15 tháng 2 tại nhà bố vợ.
Lò Văn Luân bất ngờ bế con ruột.
10 tháng tuổi của mình vào nhà tắm.
Chốt cửa lại.
Một lúc sau thấy bất thường.
Gia đình đạp cửa xông vào.
Thì đã thấy cháu bé tử vong.
Do các vết cắt sâu ở vùng cổ.
Còn Lò Văn Luân cũng bất động.
Với các vết cắt động mạch cổ tay.
và đâm nhiều nhát vào bụng tự tử.
Đối tượng ngay sau đó đã được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Cơ quan công an khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Đến thời điểm hiện tại.
Lò Văn Luân đã qua cơn nguy kịch.
Tỉnh táo, sức khỏe đang hồi phục.
Làm việc với cơ quan chức năng.
Lò Văn Luân đã thừa nhận.
Hành vi giết con của mình và tự sát.
Hiện nguyên nhân vụ việc.
Vẫn đang được cơ quan chức năng.
Tiến hành làm rõ.
Những ngày vừa qua.
Việc các địa phương đồng loạt ra quân.
Tổ chức khám kiểm tra ma túy.
Trong máu và nước tiểu.
Của đội ngũ tài xế.
Nhất là tài xế xe khách, xe container.
Được dư luận hết sức hoan nghênh.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng.
Đã kịp thời phát hiện.
Một số trường hợp tài xế.
Dương tính với chất ma túy.
Cụ thể vào rạng sáng nay.
Trên quốc lộ 51.
Tổ tuần tra.
Phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Kiểm tra phát hiện lái xe Lê Peron.
Chú tại huyện Châu Đức.
Điều khiển xe taxi.
Dương tính với ma túy đá.
Qua khám xét xe.
Lực lượng chức năng phát hiện.
Trên xe của Lê Peron.
Có tàng trữ một gói ni lông hàn kín.
Bên trong có chứa chất kết dính không màu.
Trọng lượng cân ban đầu là 2,5 gram.
Đối tượng Lê Peron khai nhận.
Mua ma túy ở Suối Tiên, Thủ Đức.
Với giá 500.000 đồng.
Hiện đối tượng đang bị cơ quan công an tạm giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Cà Mau.
Đang tiếp nhận vụ án cướp tài sản.
Xảy ra vào đêm qua.
Tại khu vực khóm.
2, phường Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Chỉ chưa đầy 24 giờ gây án.
Hai tên cướp đã bị bắt giữ.
Hai tên cướp gồm Phạm Khánh Văn.
Sinh năm 2000, trú tại huyện Phú Tân.
Và Nguyễn Văn Út.
Sinh năm 2001, trú tại huyện U Minh.
Theo lời khai ban đầu.
Vào khoảng 1:30 sáng qua.
Cả hai đi xe mô tô chạy tìm con mồi.
Chủ yếu nhắm vào các cặp tình nhân.
Đang tâm sự ở nơi vắng vẻ.
Hoặc đi xe một mình để cướp tài sản.
Khi đến khu vực khóm 2 phường Tân Thành.
Thì phát hiện một người phụ nữ đang điều khiển xe mô tô.
Chúng liền ép xe và dùng dao khống chế.
Lấy đi một túi xách.
Bên trong có khoảng 2 triệu đồng và một điện thoại di động.
Sau khi cướp xong, chúng bán tài sản chia nhau tiêu xài.
Đến chiều tối cùng ngày.
Văn và Út bị gia đình bị hại.
Và người dân phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, cứ mỗi một mùa lễ hội thì.
Tại các điểm du lịch tâm linh.
Tình trạng trộm cắp, cướp giật tài sản.
Đặc biệt là cướp giật tài sản của du khách.
Diễn ra hết sức phức tạp.
Ngoài những thủ đoạn tinh vi và liều lĩnh của các đối tượng.
Thì chính sự thiếu ý thức của người dân.
Trong việc tự bảo vệ tài sản.
Cũng tạo điều kiện để các đối tượng ra tay.
Thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Phản ánh sau đây của nhóm phóng viên tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại các điểm du lịch tâm linh.
Hàng nghìn người đã đổ về đây.
Nhân dịp đầu năm mới.
Trong đó cũng có nhiều đối tượng đến để rình rập.
Lợi dụng sơ hở của du khách.
Và ra tay trộm cắp, cướp giật tài sản.
Trên thực tế, không ít người dân.
Vì chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Mà đã trở thành con mồi cho các đối tượng cướp giật tài sản.
Cái tình hình hoạt động của số đối tượng.
Trộm cắp, móc túi, giật dọc.
Ở khu du lịch Quán Âm Phật Đài.
Tâm linh này.
Thì cũng trước đây là diễn ra là khá phổ biến.
Đa số là số đối tượng.
Từ nơi khác đến.
Ở các tỉnh trên như An Giang, Đồng Tháp.
Các tỉnh trên là xuống đây.
Để thực hiện các hành vi.
Thì nói chung là số đối tượng này là.
Lợi dụng sự sơ hở mất cảnh giác của bà con.
Thì thực hiện hành vi như móc túi.
Giật dây chuyền.
Của bà con hành hương.
Các đối tượng cướp giật tài sản.
Thường hoạt động theo từng nhóm.
Với thủ đoạn hết sức tinh vi và liều lĩnh.
Bọn chúng thường dàn cảnh chen lấn xô đẩy.
Sau đó nhanh chóng cướp giật tài sản của bị hại.
Sau khi cướp giật được tài sản.
Đối tượng cướp tài sản nhanh chóng tẩu thoát.
Các đối tượng còn lại cản đường.
Không để bị hại truy đuổi đối tượng cướp giật.
Bị hại mà bọn chúng nhắm tới.
Thường là những du khách có đeo các loại trang sức.
Có giá trị trên người.
Đặc biệt là dây chuyền vàng.
Phụ nữ và trẻ em luôn là món mồi ngon.
Cho các đối tượng cướp giật tài sản.
Ra tay phạm tội.
Bà con nên thứ nhất là.
Không mang theo vàng dòng.
Tiền bạc nhiều.
Không mang đeo dây chuyền.
Tạo điều kiện cho các đối tượng.
Lợi dụng để thực hiện hành vi của mình.
Làm ảnh hưởng mất tài sản.
Tiền bạc của bà con.
Để đảm bảo cho bà con.
Đó thì tụi tôi có trưng dụng.
Cái lo để tuyên truyền.
Nếu có lỡ mà xảy ra gì đó.
Thì bà con nên báo ngay cho cái đội.
Bảo vệ.
ăn lên trật tự đây
Đồng thời có thể là.
Thấy hành vi mà nó hơi lạ lạ.
Thì bà con nên la lên.
Để bà con.
Phật tử bên ngoài đó.
Khách hành hương đó người ta hỗ trợ cho mình.
Bắt, đồng thời giao cho công an xử lý.
Để hạn chế tình trạng cướp giật tài sản.
Tại các điểm du lịch tâm linh trong mùa lễ hội.
Mọi người dân cần hết sức chú ý.
Trong việc tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tuyệt đối không tạo ra cơ hội và điều kiện.
Để các đối tượng có thể ra tay cướp giật tài sản.
Cần nhanh chóng chi hô cho mọi người xung quanh.
Khi bị cướp giật tài sản.
Tránh những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tổng cục Đường bộ sẽ kiểm tra đột xuất trạm thu phí.

để không bỏ lỡ những điều đáng tiếc của bản thân
Người dân tỏ ra lo ngại.
Khi Tổng thống Mỹ chính thức ban bố tình trạng khẩn cấp.
Để xây bức tường biên giới gây tranh cãi với Mexico.
Chiều nay, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Tổng cục vừa có quyết định thành lập đoàn kiểm tra.
Về hoạt động thu phí tại trạm Dầu Giây.
Thuộc cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Do công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật cao tốc VECE.
Thuộc Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Quản lý vận hành.
Phạm vi kiểm tra gồm công tác tổ chức và hoạt động.
Của trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ Dầu Giây.
Thời gian kiểm tra bắt đầu từ ngày 18 tháng 2.
Ngoài ra, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đã đề nghị.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng phối hợp.
Về lý do kiểm tra, theo đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Là do người dân có nhiều ý kiến nghi ngờ về vấn đề thu phí.
Sau vụ cướp 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí này vào ngày ba Tết.
Sau khi có kết quả kiểm tra, Tổng cục sẽ công bố công khai cho dư luận biết.
Thành phố Vũng Tàu vừa ghi nhận một trường hợp tử vong do sốt xuất huyết.
Ở phường 8 thành phố Vũng Tàu.
Điều đáng nói là nguyên nhân xuất phát từ tâm lý chủ quan của bệnh nhân.
Đã phớt lờ yêu cầu tuân thủ điều trị của bác sĩ.
Bệnh nhân tử vong là nam thanh niên sinh năm 1983.
Theo các bác sĩ, sau khi được chẩn đoán mắc sốt xuất huyết.
Bệnh nhân không quay lại khám như lịch hẹn mà tự mua thuốc uống tại nhà.
Ngoài bệnh nhân tử vong thì từ đầu năm 2019 đến nay.
Thành phố ghi nhận 220 ca mắc sốt xuất huyết.
Toàn thành phố phát hiện 50 ổ dịch sốt xuất huyết.
Và tất cả các ổ dịch đều được xử lý trong vòng 24 giờ.
Sau đó tiếp tục được nhân viên y tế dự phòng theo dõi liên tục trong vòng 2 tuần.
Trung tâm Y tế tp Vũng Tàu khuyến cáo người dân.
Không được lơ là chủ quan với bệnh sốt xuất huyết.
Để không xảy ra những trường hợp đáng tiếc như nạn nhân nói trên.
Thưa quý vị, đồng bào vùng cao Quảng Ngãi.
Có tập quán ăn Tết kéo dài nhiều ngày.
Chính vì thế đã kéo theo tình trạng học sinh vẫn chưa trở lại lớp học sau Tết.
Những ngày qua, ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi.
Đã tập trung nỗ lực vận động học sinh trở lại trường học.
Ngay từ sau Tết, trường tiểu học và trung học cơ sở Ba Lế.
Xã Ba Lế, huyện Ba Tơ đã tổ chức nhiều hoạt động vui chơi giải trí.
Thu hút học sinh đến trường.
Năm nào trường em cũng tổ chức các hoạt động như thế này.
Em rất là thích và hào hứng.
Khi được tham gia hoạt động và làm thêm động lực cho chúng em đến trường nhiều hơn.
Sau Tết, nhà trường và chính quyền địa phương thành lập các tổ vận động học sinh trở lại lớp.
Các trường học nắm bắt danh sách học sinh nghỉ học.
Và tích cực vận động theo kiểu đến tận nhà, ra tận nóc.
Gặp gỡ phụ huynh, người uy tín của thôn.
Vận động, tuyên truyền, tạo điều kiện để con em đến trường.
Sau Tết rồi thì theo dõi tình hình học sinh ngày đầu tiên.
2 ngày, 3 ngày.
Thì sẽ phối hợp với địa phương cùng với các đoàn thể.
Để đến thành lập các cái đoàn về các cái thôn.
Để làm công tác vận động học sinh ra lớp.
Thì trong đó có giáo viên chủ nhiệm.
Và kèm theo đó là danh sách học sinh.
Để nắm bắt từng cái thôn để vận động các em ra lớp.
Sau những cái lần mà tổ chức đi vận động.
Thì học sinh ra lớp rất là đều.
Và đặc biệt là giảm được cái tình trạng đi học giá gạo.
Nguyên nhân học sinh chưa trở lại lớp.
Chủ yếu do điều kiện đi lại ở các xã vùng cao, vùng sâu, vùng xa khó khăn.
Một phần lại đang vào mùa vụ sản xuất nông nghiệp.
Nhiều học sinh cấp 2, cấp 3 ở nhà phụ giúp gia đình.
Nên nghỉ học vài ngày đầu.
Bên cạnh đó, phong tục tập quán của một số đồng bào dân tộc.
Ăn Tết kéo dài gần hết tháng Giêng.
Trước Tết thì chúng tôi cũng đã triệu tập.
Hiệu trưởng các trường đến để quán triệt tinh thần.
Sẵn sàng là tổ chức vận động học sinh đến lớp sau Tết.
Sau Tết thì chúng tôi cũng đã thành lập các đoàn.
Để đi kiểm tra thực tế.
Ở những trường mà có cái tỷ lệ học sinh đến trường còn thấp.
Để có cái hướng chỉ đạo nhà trường.
Phối hợp với cha mẹ học sinh, phối hợp với chính quyền địa phương.
Để tiếp tục vận động nhân dân.
Nhờ nỗ lực chủ động thực hiện các giải pháp.
Nên nhiều học sinh và phụ huynh ở đây.
Đã ý thức rõ hơn ý nghĩa, tầm quan trọng của việc đi học trở lại.
Như vậy, sau kỳ nghỉ Tết năm nay.
Hầu hết học sinh vùng cao, vùng sâu, vùng xa của tỉnh Quảng Ngãi.
Đã trở lại trường học tập theo đúng quy định.